Ban Quản lý Khu Kinh tế Dung Quất đã tổ chức kỷ niệm 20 năm thành lập khu kinh tế. Thành lập từ năm
thành lập từ năm một nghìn chín trăm chín mươi sáu tiền thân là khu công nghiệp dung quất
Sau 20 năm đầu tư và phát triển, khu kinh tế Dung Quất, tỉnh Quảng Ngãi.
Được đánh giá là một trong những khu kinh tế thành công của cả nước.
Tính đến nay, khu kinh tế Dung Quất đã thu hút 132 dự án với tổng vốn đăng ký hơn 10,5.
Tỷ usd, trong đó có 28 dự án đầu tư FDI, 104 dự án vốn đầu tư trong nước.
Tổng vốn đầu tư thực hiện đạt hơn 60%, hiện có 82 dự án đi vào hoạt động sản xuất kinh doanh.
Kim ngạch xuất khẩu đạt 230 triệu đô la Mỹ, hàng hóa qua cảng ước đạt 16 triệu tấn.
Thu ngân sách trên địa bàn đạt hơn 24 tỷ đồng, giải quyết việc làm cho hơn 15 lao động.
Mục tiêu đến năm 2020, tổng vốn thu hút đầu tư khu kinh tế Dung Quất tăng lên 13,5.
năm tỷ đô la Mỹ.
Tạo việc làm cho khoảng 35 lao động tại các tỉnh miền Trung.
Hiện Ban Quản lý Khu Kinh tế Dung Quất đang xúc tiến thu hút đầu tư các dự án thuộc lĩnh vực năng lượng.
hóa dầu với số vốn đầu tư hàng tỷ usd.
Trong đó, nhà máy lọc dầu Dung Quất đang triển khai nâng cấp, mở rộng với số vốn 1,82 tỷ usd.
Theo quy hoạch của chính phủ, đến năm 2025, Dung Quất sẽ là trung tâm đô thị, công nghiệp.
Dịch vụ của vùng kinh tế trọng điểm miền Trung.
Nhân dịp này, Ban Quản lý Khu Kinh tế Dung Quất vinh dự đón nhận huân chương lao động hạng nhất.
Hai tập thể và hai cá nhân được tặng bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Tập thể và 43 cá nhân được các bộ ngành trung ương và Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi khen thưởng.